Tết Dương lịch năm 2020 tuy chỉ được nghỉ một ngày duy nhất, nhưng đây vẫn là ngày nghỉ được nhiều người dân đặc biệt quan tâm và đặc biệt trong đó là vấn đề tiền lương, tiền thưởng.
Theo Bộ Luật Lao động năm 2012, người lao động được nghỉ làm việc và hưởng nguyên lương trong những ngày lễ Tết.
Trong đó thì Tết Dương lịch nghỉ một ngày vào ngày 1 tháng 1 dương lịch.
Lao động làm thêm giờ trong ngày Tết Dương lịch sẽ được hưởng tối thiểu là 400% tiền lương của ngày làm việc bình thường.
Trường hợp làm thêm giờ vào ban đêm, ngoài việc trả lương theo thời gian thực tế và tiền làm thêm giờ.
Lao động còn được trả thêm 20% tiền lương, tính theo đơn giá tiền lương hoặc tiền lương theo công việc làm vào ban ngày.